Trong thời gian gần đây, trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua các tỉnh Tây Nguyên nói chung và tỉnh Đắk Nông nói riêng.
Xảy ra tình trạng ném đá vào xe khách, gây thiệt hại về tài sản cho các doanh nghiệp vận tải và gây hoang mang cho hành khách đi xe.
Câu hỏi đặt ra là cơ quan quản lý đã làm tròn trách nhiệm của mình hay chưa, hay đến khi gây hậu quả mới lấy làm tiếc thì e rằng đã muộn.
Đây là các đối tượng Nguyễn Đức Thiện, Phạm Lộc Ninh, Lương Văn Hòa, Phạm Hùng Danh cùng trú tại xã Nam Bình, huyện Đắk Song.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
23 h ngày 22 tháng 7, sau khi nhậu xong, nhóm đối tượng trên chạy xe máy theo quốc lộ 14 đoạn qua xã Nam Bình, huyện Đắk Song chơi.
Do có nhiều xe khách lưu thông trên đường theo hướng ngược lại, chiếu đèn gây khó chịu nên cả nhóm rủ nhau ném đá xe khách đi dọc đường.
Các đối tượng đã ném đá vào nhiều xe ô tô đi qua đoạn đường, trong đó có xe ô tô mang biển kiểm soát 60B 02322 của nhà xe Tân Niên đi theo tuyến Gia Lai - Đồng Nai bị vỡ kính chắn gió bên hông trị giá 5,6 triệu đồng.
Ngay sau đó các đối tượng đã bị bắt giữ.
Sau khi nhậu say trên đường về, do bực tức xe khách mấy lần ép đường nên đã khởi xướng lên việc ném đá và cùng đồng bọn.
Bạn bè ném đá xe khách Tâm Niên từ Đăng Minh lên Sài Gòn.
Tuyến quốc lộ 14 chạy qua địa bàn tỉnh Đắk Nông có chiều dài trên 150 km, đi qua các địa bàn Cư Jút, Đắk Min, Đắk Song, Đắk Lấp và thị xã Gia Nghĩa.
Đắc Minh là địa bàn xảy ra khá nhiều vụ ném đá xe khách.
Từ đầu năm 2015 đến nay, trên địa bàn đã xảy ra 6 vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh đã điều tra làm rõ 6 trên 6 vụ.
Trong đó ra quyết định khởi tố 2 vụ với 4 bị can về hành vi cố ý làm hỏng tài sản.
Qua các cái vụ việc, nguyên nhân chính dẫn đến cái việc ném đá xe là hầu hết là do cái tính càn quấy gây rối.
Rồi tính thể hiện của các đối tượng dẫn đến là cái hành vi ném đá xe.
Mục đích là ném để cho vui, ném vì cái tính càn quấy, gây rối là chính.
Ngay sau khi xảy ra tình trạng.
Ném đá vào các phương tiện ô tô lưu thông trên tuyến quốc lộ 14.
Công an tỉnh Đắk Nông đã có công điện chỉ đạo các đơn vị triển khai quyết liệt các biện pháp công tác.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi ném đá ô tô khách, ô tô tải.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân và các phương tiện.
Để tiếp tục phòng ngừa và đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Thì chúng tôi tiếp tục tăng cường tuyên truyền giáo dục cho quần chúng nhân dân.
Tập trung chủ yếu.
Vào số đối tượng là thanh thiếu niên hư có biểu hiện là đi chơi khuya.
Tăng cường công tác nắm tình hình để sử dụng triệt để số quần chúng nhân dân tốt.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc chỉ cần có cái đối tượng có cái dấu hiệu hoạt động về cái hành vi này.
Thì đã kịp thời cung cấp cho lực lượng công an.
Để giải quyết dứt điểm tình trạng ném đá xe khách lưu thông trên các tuyến đường.
Bên cạnh việc lực lượng công an các cấp trong tỉnh ra quân trấn áp mạnh với loại tội phạm này.
Thì đòi hỏi các cấp, các ngành, chính quyền địa phương ở cơ sở cần tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật cho người dân.
Nhất là thanh thiếu niên.
Bên cạnh đó, mỗi gia đình cần phải tăng cường quản lý giáo dục con em mình.
Tránh xảy ra những việc tương tự như trên, góp phần đảm bảo sự bình yên trên những tuyến đường.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Nghi phạm Ayub El Khazani, 25 tuổi, đã bị cáo buộc xả súng trên chuyến tàu khởi hành từ Amsterdam, Hà Lan đến thủ đô Paris của Pháp vào ngày 21 tháng 8 vừa qua.
Đối tượng tình nghi tiến hành vụ xả súng trên một chuyến tàu của Pháp mới đây có liên quan đến các tổ chức cực đoan.
Và tên này đã xem một video thánh chiến vài phút trước khi xảy ra vụ tấn công.
Đây là thông tin được nhà chức trách Pháp công bố tại cuộc họp báo diễn ra vào chiều tối qua 25 tháng 8.
Nghi phạm Ayub El Khazani, 25 tuổi, bị cáo buộc xả súng trên chuyến tàu khởi hành từ Amsterdam, Hà Lan đến thủ đô Paris, Pháp vào ngày 21 tháng 8.
Theo các công tố viên của Pháp, thì El Khazani đã mang theo một khẩu súng AKM cùng 270 viên đạn và một bình xăng khi lên tàu.
Khi đối tượng nổ súng trên chuyến tàu tốc hành thì ngay lập tức y đã bị một nhóm người Mỹ đi nghỉ hè tại châu Âu gồm hai quân nhân và một sinh viên khống chế.
Trong khi đó, AFP đưa tin đã xảy ra một vụ xả súng nữa vào chiều ngày hôm qua, 25 tháng 8.
Tại khu trại người Rom ở miền Bắc nước Pháp, làm 4 người thiệt mạng và 3 người bị thương nặng.
Vào ngày hôm qua, trụ sở của Đảng Dân Chủ Xã hội Đức SPD ở Berlin đã phải sơ tán nhân viên do bị đe dọa đánh bom.
Theo SPG, thì đe dọa này có liên quan tới chuyến thăm thành phố Heidenau vừa qua của ông Sigmar Gabriel, Chủ tịch đảng SPD, Phó Thủ tướng Đức.
Tổng thư ký SPG Yasmin Fahimi cho biết là tòa nhà Willy Brandt của đảng SPG.
Nhận được cú điện thoại đe dọa đánh bom vào lúc khoảng 3 giờ chiều theo giờ địa phương.
Nhận thấy đây là mối đe dọa thực sự, ban quản lý tòa nhà đã cho sơ tán toàn bộ nhân viên bên trong để đảm bảo an toàn.
Trước đó vào ngày 24 tháng 8, ông Gabriel đã tới thăm khu nghỉ tạm dành cho người tị nạn ở thành phố Heidenau thuộc bang Sachsen tại Heidenau.
Ông Gabriel đã cực lực lên án các hành động bạo lực và chỉ trích gay gắt những kẻ gây rối.
Sau vụ việc này, tòa nhà Willy Brandt đã liên tục nhận được những lời đe dọa qua thư điện tử hoặc điện thoại.
Một vụ nổ lớn đã xảy ra vào ngày hôm qua tại đường ống dẫn khí đốt làm rung chuyển thủ đô Tashkent của Uzbekistan.
Không có ai bị thương sau vụ nổ trên do xảy ra tại khu vực biệt lập.
Song các hình ảnh video ghi lại tại hiện trường thì vụ nổ đã tạo ra một quả cầu lửa lớn cùng với các đám cháy.
Đám cháy kéo dài trong 3 giờ.
Theo nhà chức trách Uzbekistan thì sự gia tăng áp lực khí đốt. Trong cơn dông đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ đạt ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ từ đêm ngày 28 đến rạng sáng ngày 29, khối khí mát từ phía Bắc sẽ được tăng cường nên mưa dông sẽ mở rộng sang toàn khu vực.
Ngày 29 được cảnh báo có thời tiết xấu, nhiều nơi đạt mưa vừa, có nơi mưa to.
Riêng vùng Nam Đồng Bằng, trong đó bao gồm cả thủ đô Hà Nội, trong ngày này cũng chuyển nhiều mây, có mưa và dự kiến vùng mưa còn duy trì tới hết tháng 8 này.
Nhiệt độ đạt ở mức là từ 33 đến 35 độ.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn là tình hình nắng nóng. Tuy nhiên trong 3 ngày tới, nắng nóng gay gắt tại đây có xu hướng giảm nhẹ.
Mức nhiệt độ trưa chiều phổ biến dao động ở mức là từ 33 đến 35 độ, cá biệt có nơi đạt ở mức là 36 độ.
Chiều tối mưa rào và dông có khả năng xảy ra tại phía bắc các tỉnh như là Thanh Hóa, Nghệ An và một vài nơi từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời mây thay đổi, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ dao động ở mức là từ 33 đến 36 độ.
Nhìn chung mưa dông tại khu vực này chưa lan rộng và chỉ phổ biến mang tính chất cục bộ và thời điểm mưa tập trung chính vào lúc chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, trên nền nhiệt độ ban ngày còn oi và nóng.
Khu vực Tây Nguyên, quá trình hội tụ của đới gió Tây Nam ở mực khoảng 1,5 km là nguyên nhân kép gây mưa tăng trong 2 ngày vừa qua trên khu vực.
Trong ngày tới, thời tiết nơi đây trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Nhiệt độ từ 29 đến 34 độ.
Ở phía Nam, hôm nay bầu trời còn nhiều mây, chiều và đêm nay còn xảy ra mưa rào đều trên diện nhiều nơi, có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Tuy nhiên từ ngày 27, mưa sẽ giảm nhanh, thời tiết chuyển nắng gián đoạn vào ban ngày.
Hình thế mưa rông buổi chiều thu hẹp từ diện nhiều nơi về diện giải rác.
Sang ngày 28 và ngày 29 thì nắng sẽ kéo dài tới 6 đến 8 tiếng với nền nhiệt độ tăng trở về ngưỡng là từ 33 đến 34 độ ở Nam Bộ.
Chiều tối ngày 28 và ngày 29 chỉ còn mưa rào nhẹ ở mức độ không đáng kể.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.